Ngày 17 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm và làm việc với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Về tình hình kinh tế chính trị xã hội của địa phương.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao những lĩnh vực mà An Giang đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng lưu ý, Ủy ban Nhân dân tỉnh cần triển khai mạnh mẽ hơn vấn đề tự chủ trong cả hai lĩnh vực y tế, giáo dục.
Đảng bộ, chính quyền địa phương cần phát huy tính tự chủ để giải quyết những vấn đề còn tồn tại hạn chế.
Lãnh đạo tỉnh cần mạnh dạn kiến nghị những vấn đề trong chính sách chưa phù hợp đặc điểm vùng miền.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh An Giang.